Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Cần Thơ đã long trọng tổ chức buổi họp mặt với hơn 500 đại biểu.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, anh hùng lực lượng vũ trang, quý mẹ Việt Nam anh hùng.
Và cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang thành phố Cần Thơ tham dự, phát huy những thành tích vẻ vang.
Của Quân đội Nhân dân Việt Nam nói chung và Cần Thơ nói riêng với yêu cầu ngày càng cao.
Trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc, lực lượng vũ trang thành phố Cần Thơ phấn đấu tập trung xây dựng Đảng bộ.
Trong sạch, vững mạnh, lực lượng vững mạnh toàn diện, nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc.
Nhiệm vụ được giao, góp phần xây dựng và phát triển thành phố Cần Thơ văn minh, hiện đại, xứng tầm vai trò.
Trung tâm vùng đồng bằng sông Cửu Long. Nhân dịp này, Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Cần Thơ cũng tổ chức.
Khánh thành đưa vào sử dụng trụ sở làm việc mới tại phường Hưng Thạnh, quận Cái Răng.